Một băng nhóm đối tượng gốc người Hải Phòng đã có tiền án tiền sự, hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự đấu tranh bóc gỡ thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thắng thường cho khách vay với hai hình thức gồm vay bát họ, trả tiền góp theo tháng.
Lãi suất từ 282% đến 1.738% một năm.
Vay lãi nằm đóng tiền lãi 15 ngày một lần.
Lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày hoặc 1,5% một ngày, tương đương với mức lãi suất 180% đến 547,5% một năm.
Đều lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho vay đăng quảng cáo trên các website, mạng xã hội.
Kết nối với các đối tượng môi giới làm trong ngành ngân hàng tài chính để giới thiệu người đang có nhu cầu.
Vay vốn để kinh doanh, đầu tư, buôn bán, đặc biệt là những người có nhu cầu đáo nợ ngân hàng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 7 đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những người khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án.
Cục Cảnh sát Hình sự, địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Ngoài sử dụng phương thức thủ đoạn truyền thống, các đối tượng đã lợi dụng hình thức dịch bệnh COVID-19 để gia tăng những chiêu bài thủ đoạn mới.
Nhắm đến người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cuối tháng 11 năm 2021, một phụ nữ trú tại huyện Đại Từ nhận được cuộc điện thoại từ đầu số lạ của người đàn ông tự xưng là nhân viên của một công ty bảo hiểm.
Người này thông báo cho người phụ nữ về việc nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau đó, đối tượng gửi tin nhắn yêu cầu nạn nhân truy cập và khai báo tài khoản ngân hàng trên đường link, rồi tiếp tục yêu cầu gửi mã OTP.
Khi nạn nhân gửi mã OTP, chỉ chưa đầy 2 phút, số tiền gần 2 tỷ đồng của bà có trong tài khoản ngân hàng.
Đã bị rút toàn bộ.
Trước đó, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm việc làm.
Sau đó, chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Connect.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động, đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền.
Và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu với số tiền tham gia ít.
Khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng.
Số tiền trên rất là lớn thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 10 vụ, 10 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 8 tỷ đồng. Người dân cần thận trọng, cảnh giác, tỉnh táo khi tham gia vào các giao dịch điện tử. Tuyệt đối không truy cập vào các đường link nghi vấn giả mạo cơ quan nhà nước, bảo hiểm xã hội, ngân hàng.
Số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, mật khẩu truy cập.
Mã OTP cho người khác dưới bất kỳ hình thức nào.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh, điện thoại di động có cài đặt ứng dụng ngân hàng điện tử.
Thì chỉ truy cập vào cái ứng dụng duy nhất do ngân hàng cung cấp.
Không truy cập vào những ứng dụng lạ mà do người khác đề nghị cài đặt truy cập.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn ngày càng biến tướng của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao.
Đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các đối tượng Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương.
Con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau, Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng.
Về bán lại kiếm lời. Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2020.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ.
Bán và giao cho Phương sang bán lại cho nhiều người. Đến khoảng 11 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan. Tại thời điểm khám xét.
Lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà Dung. Ngoài ra.
Còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá. Tiến hành bắt và khám xét nơi.
Ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ.
Một khẩu súng dạng móc khóa và 6 viên đạn nghi đạn cao su cùng một số tang vật liên quan.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nhà dân, ước tính tài sản gần 300 triệu đồng.
Ba đối tượng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó, qua tin báo tố giác tội phạm của nhân dân từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ phạm thường phá cửa đột nhập vào các công sở, cửa hàng kinh doanh và nhà dân.
Lợi dụng không có người trông coi để gây án.
Qua điều tra xác minh, ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Đức Thi và Võ Anh Đức chính là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Thu giữ 5 xe máy, một xe đạp điện, 10 điện thoại di động, 5 tv, 4 máy tính xách tay.
Và nhiều vật dụng khác trong gia đình, ước tính trị giá tài sản gần 300 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền trộm cắp được các đối tượng đã dùng để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Gò Công Đông đang tạm giữ đối tượng Lê Văn Ân, sinh năm 1991.
Cư ngụ tại khu phố 3 phường 2 thị xã Gò Công về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Ân vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 7 tháng 9 năm 2021 chưa được xóa án tích. Khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 10, Ân đi ngang nhà anh Phan Việt Nghiêm tại.
và ngã tù của các đối tượng